Tại Hà Nội, Lunet Art đã tổ chức giám tuyển và tư vấn nghệ thuật ở Việt Nam.
Chính thức công bố thành lập Trung tâm Phát triển và Bảo trợ Nghệ thuật Ánh Trăng.
Đây sẽ là cầu nối giữa những nhà đầu tư, nhà sưu tập với các nghệ sĩ và công chúng yêu nghệ thuật Việt Nam.
Ở trong và ngoài nước.
Trung tâm Phát triển và Bảo trợ Nghệ thuật Ánh Trăng được thành lập với nhiều vai trò như tổ chức tọa đàm.
Hội thảo mỹ thuật, tư vấn và cung cấp dịch vụ tổ chức sự kiện triển lãm với nhiều thể loại.
Gồm hội họa, điêu khắc, nhiếp ảnh và nghệ thuật ứng dụng, xây dựng cơ sở dữ liệu lưu trữ.
Và nhận dịch vụ lưu ký thông tin tác phẩm, tổ chức trung gian chứng nhận bảo đảm cho việc.
Giao dịch tác phẩm nghệ thuật giữa nhà sưu tầm và họa sĩ, phát triển hợp tác quốc tế và nghệ thuật.
Tìm kiếm các kênh thông tin truyền thông quốc tế về nghệ thuật.
Bên cạnh đó, trung tâm còn tiếp nhận và triển khai các nguồn lực xã hội cho hoạt động bảo trợ nghệ thuật.
Đặc biệt, tập trung xây dựng và quản lý Quỹ bảo trợ nghệ thuật Ánh Trăng, Lunet Air Spawner Fund.
Thông qua các chương trình giải thưởng hàng năm như giải thưởng tìm kiếm tài năng mỹ thuật Trăng Sáng.
Chương trình Chân dung nghệ sĩ nhằm tôn vinh những người nghệ sĩ đã có cống hiến lớn cho nền mỹ thuật Việt Nam.
Sự ra đời của Trung tâm Phát triển và Bảo trợ Nghệ thuật Ánh Trăng sẽ là động lực cho sự phát triển của nghệ thuật đương đại Việt Nam trong thời gian tới.